Tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga vừa diễn ra lễ khai mạc triển lãm du lịch quốc tế Moscow Meet lần thứ 25.
Nằm trong chương trình xúc tiến du lịch quốc gia, Tổng cục Du lịch Việt Nam cũng tổ chức tham dự một trong những triển lãm du lịch lớn nhất thế giới này.
Triển lãm du lịch quốc tế Moscow MIIT là một trong năm triển lãm du lịch lớn nhất trên thế giới hiện nay.
Đã thu hút đông đảo các công ty du lịch của nhiều nước đăng ký trưng bày sản phẩm và khách tham quan. Trong khuôn khổ triển lãm, hàng trăm cuộc hội thảo, họp báo.
Được xem là cơ hội để các công ty du lịch của các nước giới thiệu về tiềm năng du lịch của đất nước cũng như các gói sản phẩm du lịch.
Triển lãm rất có ý nghĩa đối với ngành du lịch Nga bởi chỉ vài tháng nữa là diễn ra World Cup 2018 tại nước này.
Nằm trong chương trình xúc tiến du lịch quốc gia, Tổng cục Du lịch Việt Nam cũng đã tổ chức tham dự sự kiện.
Với đại diện của nhiều công ty du lịch như Vietnam Airlines, Viettravel, Focus Travel, Arts Travel, Saigon Tourist.
Đáng chú ý tại sự kiện lần này, Tổng công ty Hàng không Quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines đã giới thiệu một trong những chiếc máy bay hiện đại nhất của thế hệ mới.
Dreamliner Boeing 7879 sẽ được đưa vào sử dụng cho chặng bay Hà Nội Moscow kể từ ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh cho biết.
Việc phối hợp giữa hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Tổng cục Du lịch và các công ty du lịch Việt Nam tham dự triển lãm lần này là điều rất cần thiết và hiệu quả.
Để khách nước ngoài có đầy đủ các thông tin cần thiết và tìm đến các cơ sở nghỉ dưỡng của Việt Nam bằng máy bay Việt Nam.
Còn theo đại diện của Tổng cục Du lịch Việt Nam, đối với thị trường nước ta, với mức tăng trưởng 30% một năm hiện nay.
Tổng cục hy vọng tới năm 2020 sẽ đạt 1 triệu lượt khách Nga chọn Việt Nam là điểm đến du lịch.